Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn hai nghìn.
Bên cạnh việc đề xuất, chính phủ làm rõ các vấn đề về vốn, vấn đề về chính sách cũng nhận được sự quan tâm của đại biểu.
Chính phủ kiến nghị điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án và đề xuất chuyển đổi ba dự án thành phần.
Chuyển từ đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP sang đầu tư sử dụng 100% vốn đầu tư công và bổ sung 23.461 tỷ đồng vốn nhà nước. 5 dự án chuyển sang hình thức PPP.
Hiện một dự án thành phần không có nhà đầu tư qua vòng sơ tuyển. Với 7 trên 8 dự án khác, các nhà đầu tư có năng lực thi công tốt nhưng không có thế mạnh về tài chính.
Tuy đồng ý về chủ trương, song một số đại biểu đề nghị chính phủ cần xem xét lại tính dự báo của các dự án, chất lượng báo cáo khả thi của các dự án này.
Kêu gọi đầu tư từ xã hội chỉ còn khoảng.
22%, còn 78% sẽ đầu tư bằng ngân sách.
Đồng thời 5 trên 8 dự án còn lại tiếp tục triển khai đầu tư theo hình thức đối tác công tư, nhưng với thực tế hiện nay và khả năng cho vay của ngân hàng như chính phủ báo cáo thì không có gì đảm bảo sẽ lựa chọn được nhà đầu tư.
Đây là vấn đề cần quan tâm để chấn chỉnh khâu dự báo, chuẩn bị đầu tư các dự án đối tác công tư và phải xem xét lại vì sao không thực hiện được kêu gọi đầu tư.
Tôi cũng thấy rất là lạ là khi mà nghiên cứu lại cái tờ trình báo cáo của chính phủ.
Khi mà trình là 58 cái đoạn trước đây ấy, đề nghị 8 cái đoạn là chúng ta sẽ sử dụng cái mô hình hình thức là PPP thì thấy cũng rất thuyết phục. Đấy, rất thuyết phục.
Và đến nay thì xin chuyển, thậm chí lúc ban đầu chuyển 8 đoạn này là dùng ngân sách nhà nước cũng thuyết phục nữa.
Do vậy mà ở đây cái vấn đề là khi mà chúng ta làm báo cáo nghiên cứu khả thi, chủ trương đầu tư xây dựng thì như vậy là nó đã chính xác và cái độ chính xác chuẩn đến mức độ nào.
Cái tính khả thi của nó đến đâu? Cái này là chúng ta phải rút kinh nghiệm.
Các đại biểu cũng đề nghị chính phủ cần có các giải pháp bảo đảm công khai minh bạch và khẩn trương có giải pháp quyết liệt hơn trong triển khai thực hiện.
Không để lặp lại tình trạng chậm tiến độ, chất lượng không bảo đảm và tăng tổng mức đầu tư.